Về một số vấn đề nóng như giải pháp nào đối với tình trạng tín dụng đen để các doanh nghiệp, cá nhân có thể tiếp cận vốn.
Việc hạn chế sử dụng tiền mặt lưu thông trên thị trường đã và đang được áp dụng theo quy định của ngành ngân hàng.
Tuy nhiên, không ít tổ chức, cá nhân còn sử dụng tiền mặt với số lượng rất lớn, hàng chục tỷ đồng để giao dịch.
Ngày 9 tháng 6, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã phát hiện xe ô tô do Huỳnh Tấn Đàn.
Sinh năm 1975, trú tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển.
Qua kiểm tra, phát hiện tạm giữ trên 100 tấn phân bón nghi giả và 30 tấn nguyên liệu chưa rõ nguồn gốc xuất xứ và các trang thiết bị sản xuất phân bón.
Cơ quan công an xác định mặc dù không được các cấp có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất phân bón.
Nhưng vào tháng 5 năm 2020, Đàn đã đăng ký thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại nông nghiệp Thịnh Phát.
Trụ sở tại phường 3, quận Gò Vấp.
đàn đã đăng ký thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại nông nghiệp thịnh pháp
Bán ra cho các đại lý phân bón trên địa bàn các tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông. Công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố hai bị can Trần Hữu Đạt, 42 tuổi và Bùi Thị Lường, 45 tuổi.
Cả hai đều là cán bộ của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 8 tháng 6, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Nghệ An phối hợp cùng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đã tiến hành tống đạt các quyết định khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 11 năm 2017 đến ngày 27 tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Trần Hữu Đạt và Bùi Thị Lường đã không tham gia kiểm tra quá trình thực hiện và nghiệm thu công trình.
Nhưng vẫn ký xác nhận vào 28 hồ sơ sửa chữa và tạo vét do xí nghiệp thủy lợi Đô Lương thực hiện.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước số.
Như vậy đến nay đã có 8 đối tượng bị khởi tố trong vụ án nói trên.
Thưa quý vị, bằng thủ đoạn giả danh là cán bộ tòa án thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo.
Đối tượng Nguyễn Thị Huệ, sinh năm 1992, trú tại xã Tân Thành, huyện Lục Nam.
Đã lừa đảo hơn 20 người ở nhiều tỉnh thành khác nhau với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Huệ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đã thu giữ được nhiều điện thoại.
Sim, thẻ ATM cùng với nhiều tăng vật liên quan đến hành vi lừa đảo.
Theo đó, với thủ đoạn hết sức tinh vi, Huệ đã lập một Facebook ảo có tên Thị Hoài.
Vào nhóm Facebook có tên Thủ tục ly hôn, bình luận vào các bài viết muốn tư vấn ly hôn trên hội nhóm.
Sau đó có người nhắn tin cần tư vấn, Huệ nói có quen biết với cán bộ bên tòa án có thể giải quyết nhanh chóng.
Sau khi con mồi cắn câu, Huệ cho số điện thoại bảo là của cán bộ tòa án, tuy nhiên không ai khác vẫn là Huệ.
Khi bị hại gọi đến, Huệ giới thiệu mình là cán bộ tòa án, yêu cầu mọi người chuyển khoản trước khi hướng dẫn làm thủ tục ly hôn.
Tinh vi hơn, để tránh bị phát hiện, với mỗi con mồi, Huệ thường cho số tài khoản mang tên một người khác.
Sau đó mới chuyển vào tài khoản của Huệ.
Từ năm 2021 đến nay, đối tượng Huệ đã lừa đảo hơn 20 người ở khắp các tỉnh thành như Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Giang.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng.
quảng cáo những sản phẩm hàng hóa không có bán

Sau đó để người mua đặt hàng, chuyển tiền rồi chiếm đoạt luôn tiền đặt hàng.
Vụ việc vừa mới xảy ra tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ là lời cảnh tỉnh cho người dân nâng cao cảnh giác khi mua hàng trực tuyến.
Khoảng tháng 4 năm 2022, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ nhận được đơn tố giác của nạn nhân ở xã Phùng Nguyên, huyện Lâm Thao.
Về việc mình bị lừa đảo khi mua hàng qua mạng.
Sau khi anh đặt hàng và chuyển hơn 16 triệu đồng để mua linh kiện điện thoại thì cũng là lúc anh mất liên lạc với người bán hàng.
Em đặt cái dây sạc xong thì bạn Hải bảo có, em có dây sạc, xong thì em hỏi thêm là có củ sạc này không, thì bạn ấy cũng gửi ảnh cho đây em đang còn củ này giá như này, anh lấy số lượng này thì giá như này chẳng hạn thế. Xong thì em mới hỏi thêm là có tai nghe không.

Thì em kê ra đấy thì bạn viết.
thì em kê ra đấy
Tiền bạn tổng hơn 16 triệu đấy.
Thì em thấy là khá tin tưởng thì nên là em giao dịch.
Sau khi tiếp nhận tin báo của bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã xác lập chuyên án.
Chỉ trong một thời gian ngắn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đã làm rõ thủ phạm của vụ lừa đảo trên là Nguyễn Văn Hải, trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, Hải khai nhận Hải đã lập tài khoản Zalo phụ kiện đồ buôn.
Tham gia vào các nhóm kinh doanh mua bán, sửa chữa điện thoại để trao đổi, thỏa thuận về việc mua bán linh phụ kiện điện thoại di động với mục đích để chiếm đoạt tiền của những người đặt mua hàng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định Nguyễn Văn Hải đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 39 người ở nhiều tỉnh thành trên cả nước với tổng số tiền chiếm đoạt gần 379 triệu đồng.
Lợi dụng cái lòng tin tưởng với nhau giữa người mua hàng và người bán hàng thì cũng quen biết với nhau.
Chỉ dựa trên lòng tin với nhau, qua đó thì dễ chuyển tiền thanh toán với nhau và tội phạm mạng thì lợi dụng cái hoạt động này triệt để để chiếm đoạt cái tài sản người dân.
Qua cái vụ việc này thì người dân phải thận trọng khi thứ nhất là đối với cái khách hàng, người mua thì phải kiểm tra rõ nguồn gốc xuất xứ của cái hàng hóa được bán.
Thứ hai là chủ sở hữu.
Khi mà bán hàng là những ai và cái việc thanh toán thì phải được thực hiện xác nhận khi mà nhận được đơn hàng rồi.
Chứ không có cái tình trạng là chúng ta chuyển tiền sau đó thì bị đối tượng chiếm đoạt tiền.
Trong xu thế của thời đại công nghệ 4.0 như hiện nay, việc mua bán hàng trên mạng internet diễn ra khá phổ biến, từng bước thay thế các phương thức mua bán hàng truyền thống trước đây.
Không thể phủ nhận những tiện ích từ việc mua.
Hàng qua mạng mang lại, nhưng nó luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro cho cả bên bán và bên mua.
Chính vì vậy, cùng với việc nâng cao cảnh giác của người dân thì các cơ quan quản lý nhà nước cần xây dựng và ban hành những quy định chặt chẽ để kiểm soát các hành vi trốn thuế cũng như hạn chế những rủi ro từ việc mua bán hàng qua mạng mang lại.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Gian lận thương mại và hàng giả thành phố Hà Nội đã kiểm tra 1.939 vụ hàng lậu, hàng giả, gian lận thương mại, xử lý 1.636 vụ, khởi tố 11 vụ với 13 đối tượng.
Tổng số tiền thu nộp ngân sách nhà nước là hơn 202 tỷ đồng.
Mỗi một tài khoản ngân hàng được các đối tượng xấu chào mua từ 200 đến 400 nghìn đồng, do đó đã thu hút hàng nghìn người tham gia.
Những tài khoản sau khi bán đều được sử dụng vào mục đích trái pháp luật, phổ biến là lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Theo cơ quan công an, những người mua tài khoản ngân hàng là vi phạm về tội hình sự, thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Còn những người mở và bán các tài khoản ngân hàng cho các đối tượng thường sẽ rơi vào bi kịch kép, bị lộ lọt, mất thông tin cá nhân.
Đồng thời là người liên quan hoặc tiếp tay cho nhóm lừa đảo trong các vụ án nếu bị phát giác.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tính đến hết tháng 5 năm 2022, tín dụng tăng 8,0.
So với cuối năm 2021, tăng 16,94% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó, 4 trên 5 lĩnh vực ưu tiên có mức tăng cao hơn cùng kỳ và 3 trên 5 lĩnh vực ưu tiên có mức tăng cao hơn tốc độ tăng trưởng tín dụng chung.
Tín dụng đối với lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro được kiểm soát.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước cũng xem xét một số yếu tố như mặt bằng lãi suất huy động, cho vay.
Qua đó kiểm soát chặt tín dụng vào lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro, tiếp tục giảm mặt bằng lãi suất cho vay.
Tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Đến 30 tháng 6, các trạm BOT trừ các trạm của VEC không hoàn thành sẽ cho dừng thu phí để tập trung làm cho xong.
Còn các dự án của VEC đến ngày 31 tháng 7 không thực hiện thì cũng xả trạm lắp xong mới cho thực hiện lại.
Đến nay cả nước mới có 575 làn thu phí không dừng trong 118 trạm thu phí, chiếm 70% tổng số làn cần lắp đặt ETC.
Đã dán được khoảng 3,2 triệu thẻ thu.
Phí không dừng, chiếm khoảng 69% số xe ô tô trên toàn quốc.
Hoàn thiện hệ thống ETC cũng chính là giảm ùn tắc.
Lại vừa tránh xảy ra tiêu cực giữa nhà thầu với các tài xế và doanh nghiệp vận tải.
Thưa quý vị, hiện nay thị trường xăng dầu thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp.
Giá dầu thô có xu hướng tăng cao và nguyên nhân chủ yếu dẫn đến thực trạng này.
Là do chiến sự thế giới vẫn chưa có hồi kết.
Dẫn đến nguồn cung khan hiếm.
Và để đảm bảo cân đối cung cầu mặt hàng xăng dầu.
Đáp ứng nhu cầu thị trường trong nước và hỗ trợ phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Thì cần thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Giá xăng RON 95 hiện đã ở mức rất cao, 31.570 đồng một lít.
Với giá xăng tăng như vậy đã kéo theo các mặt hàng khác cùng tăng giá.
Chi phí đội lên rất nhiều khiến chị Hà cũng như bao người khác phải thắt chặt chi tiêu.
Hiện nay thì giá xăng tăng thì cũng đang rất là cao, thì tôi cũng phải tiết kiệm những cái chi phí khác của mình để phục vụ cho việc đi lại hàng ngày. Nói chung là mỗi thứ.

nói chung là mỗi thịt cá thì nó cũng không lên mấy
nhưng mà rau cỏ thì nó có thể bị đắt lên

Các mặt hàng khác như là ví dụ như là mì miếc hay là dầu diếc các thứ là các cái mặt hàng đấy thì nó lên nhiều.
Diễn biến tình hình gần đây đang cho thấy thị trường xăng dầu trên thế giới.
Sẽ còn nhiều biến động khó lường, khó dự báo.
Tiềm ẩn các nguy cơ ảnh hưởng đến nguồn cung xăng dầu của nước ta.
Trong khi đó, xăng dầu là mặt hàng chiến lược có tác động lớn đến nền kinh tế.
Sự biến động về giá cả mặt hàng này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến mặt bằng giá cả.
Chỉ số CPI trong nước cũng như việc thực hiện các mục tiêu về phát triển kinh tế xã hội.
Được Quốc hội, Chính phủ đề ra cho năm 2024.
Về cái quản lý giá nói chung thì Chính phủ thì chỉ đạo trực tiếp và Bộ Tài chính.
Ví dụ như những mặt hàng về cùng với cả Bộ Tài chính về mặt hàng về giá điện.
Và một số các mặt hàng khác thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng trong cái thẩm quyền.
Cũng như là trong cái chức trách của mình để góp phần để kiểm soát cái giá cả hàng hóa đầu vào.
Cũng như cái việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát để ngăn chặn các hoạt động găm hàng.
Đầu cơ thao túng giá.
Mới đây, trong phiên chất vấn ngày 8 tháng 6 tại nghị trường kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Nhiều đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước.
Xung quanh vấn đề giá xăng dầu.
Và để giảm giá cho mặt hàng này, Bộ trưởng Bộ Tài chính cũng đã đưa ra các giải pháp. Mà chúng tôi cũng sẽ đánh giá cái tác động và sẽ báo cáo với Chính phủ để gói cầu là trình với Thường vụ Quốc hội, và Thường vụ Quốc hội có thể trình với Quốc hội để mà gói cầu là có thể gói cầu là giảm thuế trong xăng dầu để giảm cái giá xăng dầu xuống. Tuy nhiên chúng ta phải thực hiện một cái chính sách đồng bộ, nếu chúng ta chỉ có giảm thuế để giảm giá xuống.
Mà chúng ta vẫn để buôn lậu xảy ra thì vô tình chung là cái dòng tiền của chúng ta.
Là chạy sang nước ngoài, sang Lào, sang Campuchia, sang Thái Lan.
Để đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia trước bối cảnh của dịch bệnh và chiến tranh đang diễn ra.
Tiếp sau việc giảm 50% thuế bảo vệ môi trường, cần thiết phải có phương án điều chỉnh giảm thuế suất.
Thuế nhập khẩu ưu đãi đối với mặt hàng xăng để đa dạng hóa nguồn cung.
Bên cạnh đó, về điều hành giá, Bộ Tài chính cũng cho rằng.
Cần tiếp tục theo dõi sát diễn biến giá xăng dầu thế giới và làm tốt công tác dự báo.
Tiếp tục giảm các loại thuế phí, cân đối sử dụng công cụ tài chính là quỹ BOG một cách linh hoạt.
Hiệu quả để hạn chế trường hợp tăng đột biến về giá, để từ đó mang lại nhiều lợi ích cho nền kinh tế.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
hẹn gặp lại quý vị vào mười sáu h hàng ngày trên truyền hình công an nhân dân